Với mong muốn giúp đỡ các chị em phụ nữ thoát khỏi cảnh khó khăn cơ cực.
Trong thời gian qua, chị Phạm Thị Thanh Tâm.
Chi hội trưởng phụ nữ ấp Thanh An, xã Thanh Lương, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Đã có những cách làm hay giúp hội viên khó khăn, dân tộc thiểu số vươn lên thoát nghèo.
Ổn định đời sống.
Tiêu biểu là việc thành lập câu lạc bộ phụ nữ dân tộc giúp nhau làm kinh tế.
Về định cư ở ấp Thanh An 10 năm nay, không có đất sản xuất.
Không có công ăn việc làm ổn định, gia đình chị Thạch Thị Dung luôn xếp vào diện hộ nghèo của ấp.
Nhưng 2 năm nay, chi hội phụ nữ ấp, cụ thể là chị Phạm Thị Thanh Tâm.
Đã đứng ra tín chấp với Ngân hàng Chính sách Hà Nội và Quỹ hỗ trợ phụ nữ nghèo.
Giúp chị Dung vay vốn mua bò về chăm sóc để bò sinh sản.
Đến nay, gia đình chị Dung đã có 3 con bò, hứa hẹn giúp gia đình chị thoát nghèo trong thời gian tới.
Trước kia vợ chồng tôi khó khăn lắm, không có việc gì làm nên cứ nghèo mãi.
Nhưng khi có hội phụ nữ giúp cho vay vốn mua bò, gia đình tôi đã khá hơn trước rất nhiều.
Chị em ở ấp này được chị Tâm giúp rất nhiều.
Thanh An là ấp có tiềm năng phát triển kinh tế cao của xã Thanh Lương.
Nhưng hầu hết các hộ đồng bào dân tộc thiểu số luôn ở mức nghèo và cận nghèo do ít đất canh tác.
Thiếu vốn, thiếu kiến thức chăn nuôi, trồng trọt.
Là chi hội trưởng, chị Phạm Thị Thanh Tâm luôn trăn trở.
Tìm cách giúp hội viên có việc làm để tăng thêm thu nhập, ổn định cuộc sống.
Vì vậy, đầu năm 2014, chị đã đứng ra thành lập câu lạc bộ Phụ nữ dân tộc giúp nhau làm kinh tế.
Những hộ tham gia câu lạc bộ được tư vấn về cách trồng, chăm sóc cây trồng, vật nuôi.
Áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Bản thân chị Tâm cũng đứng ra bảo lãnh cho các hộ vay vốn làm ăn.
Ngày xưa mình cũng khổ, rồi mình làm từ từ mình cũng có.
Rồi mình nhìn lại thì bây giờ.
Nói chung ra mình cũng chưa có phải là khá giàu gì.
Nhưng mà điều mình nhìn lại các chị em mà nhất là người dân tộc đó.
Người ta lam lũ mình thấy mình cũng muốn giúp cho người ta để cho người ta có một cái gì đó.
Mình tâm đắc nhất là cũng như mình giúp được người ta.
Từ cái mà người ta đi làm thuê làm mướn, người ta chỉ kiếm sống qua ngày thôi.
Mà mình đã giúp cho người ta, giờ người ta cũng.
Một cái coi như cái đó là cái nguồn vốn lớn như con bò, con dê rồi đó.
Là cái nguồn vốn nó cũng tương đối với người ta.
Thì từ cái chỗ đó mình thấy là mình làm nó cũng được hiệu quả đó.
Hội phụ nữ rất quan tâm cho gia đình em.
Giúp em cho mượn vốn, vay vốn hội phụ nữ nuôi được bầy dê.
Nay em bán được mấy lứa rồi.
Em rất cảm ơn Hội Phụ nữ nhiều ạ.
Nhờ hoạt động hiệu quả.
Nên số chị em tham gia câu lạc bộ.
Ngày càng đông, đến nay đã có 32 hộ đồng bào Khmer.
Stiêng và cả người Kinh tham gia vào câu lạc bộ.
Đặc biệt đã có 20 gia đình hội viên vươn lên thoát nghèo.
Từ ngày có cái câu lạc bộ đó.
Thì phụ nữ là người đồng bào dân tộc sẽ được chi hội giúp đỡ rất là nhiều.
Về mặt tinh thần và kinh tế nữa.
Tạo nguồn vốn cho chị em phụ nữ Khmer là.
Các nguồn vốn phát triển kinh tế như là giúp về vật nuôi và cây trồng.
Đặc biệt là cô Tâm Thanh An, chi hội trưởng thì cũng rất là nhiệt tình.
Trong cái công tác mà giúp đỡ chị em về cái kiến thức để cho chị em phát triển kinh tế.
Không chỉ được mọi người trong ấp yêu mến.
Mà còn được các cấp ngành tuyên dương khen thưởng.
Với những đóng góp thiết thực của mình.
Năm 2015, chị Phạm Thị Thanh Tâm đã được vinh dự.
Thay mặt cho Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh.
Dự điển hình tiên tiến toàn quốc vào năm hai nghìn mười.